Theo lời kể của mẹ bệnh nhi GTH 8 tuổi, trước đó trẻ được gia đình cho đi khám và diệt tủy răng ở một cơ sở y tế của huyện.
Trong quá trình diệt tủy răng, trẻ hiếu động nên kim diệt tủy đã rơi vào đường tiêu hóa.
Sau khi chụp X quang ổ bụng, các bác sĩ thấy có dị vật cản quang.
Gia đình đã đưa trẻ đến Bệnh viện Trung ương Thái Nguyên khám và điều trị.
Tại khoa nội soi bệnh viện, bé Hát được gây mê và nội soi thực quản, dạ dày, tá tràng.
Các bác sĩ phát hiện thấy kim diệt tủy răng nằm dưới khúc ba tá tràng và tiến hành can thiệp gắp dị vật ra khỏi tá tràng cho bệnh nhi.
Bác sĩ Nguyễn Hoàng Hà, thành viên thực hiện ca phẫu thuật cho hay, do chiếc kim đã mắc trong ruột khá lâu và sâu.
Vì vậy, quá trình nội soi, gắp bỏ chiếc kim ra khỏi tá tràng của bệnh nhi hết sức khó khăn.
Hơn nữa, do đây là vật sắc nhọn nên nếu không thực hiện cẩn thận có thể gây thủng ruột, nguy hiểm.
Sau khi chiếc kim được gắp bỏ ra khỏi cơ thể, bệnh nhi sức khỏe ổn định, bụng mềm, không chướng, không nôn.
Đây là trường hợp hy hữu khi trẻ không may nuốt phải dị vật sắc nhọn vào cơ thể.
Bác sĩ Hà thông tin.
Các bác sĩ khuyến cáo, phần lớn trẻ đều rất sợ kim nên khi nhổ răng cho trẻ, chích là vấn đề khó khăn nhất.
Nếu trẻ giãy giụa có thể làm gãy kim trong niêm mạc miệng, thậm chí rơi kim vào đường tiêu hóa như trường hợp trên.
Bởi vậy, nhằm hạn chế những tai nạn không mong muốn.
Cha mẹ cần tìm một bác sĩ nha khoa có chuyên môn lẫn kinh nghiệm về điều trị răng miệng trẻ em.
Bác sĩ điều trị răng cho trẻ em có kinh nghiệm, còn hiểu được tâm lý bệnh nhi.
Dễ thông cảm với nỗi sợ của trẻ, có thái độ cư xử phù hợp nhất với từng trẻ.
Bên cạnh đó, cha mẹ cần giải thích cho trẻ hiểu vì sao phải điều trị răng.
Về việc điều trị sẽ diễn ra như thế nào.
Chỉ khi trẻ ổn định được tinh thần, sẵn sàng lắng nghe, bác sĩ mới tiến hành điều trị.
Việc này giúp giảm thiểu được rủi ro trong quá trình điều trị răng miệng cho trẻ.
Dị vật đường tiêu hóa là những vật do vô tình hay cố ý nuốt phải trong quá trình ăn uống.
Sinh hoạt, trẻ em chơi đồ chơi.
Với những dị vật có hình thù sắc nhọn có thể gây rách ống tiêu hóa, chảy máu, nhiễm khuẩn.
Tỷ lệ tử vong do biến chứng của dị vật gây ra còn rất cao.
Dị vật đường ăn, nhất là dị vật thực quản, là một cấp cứu có tính phổ biến.
Là một tai nạn thực sự nguy hiểm tới tính mạng người bệnh và có tỷ lệ tử vong cao.
Thứ nhất là xương động vật, cá, da cầm, lợn.
Ngoài ra, dị vật còn do thực quản co bóp bất thường, có những khối u bất thường trong hoặc ngoài thực quản.
Làm thực quản hẹp lại, thức ăn sẽ mắc lại ở đoạn hẹp.
Ví dụ u trung thất đè vào thực quản, ung thư hoặc co thắt thực quản.
Do các đoạn hẹp tự nhiên của thực quản, vì thực quản có 5 đoạn hẹp tự nhiên.
Và đây chính là chỗ thức ăn hay mắc lại.
Dị vật thường mắc lại nhiều nhất ở vùng cổ 74%, ngực là 22%, còn đoạn dưới ngực là 4%.
Nhìn chung, khi nhắc đến dị vật đường thở, chúng ta thường nghĩ ngay đến đối tượng là trẻ em, người già.
Nhưng hóc dị vật có thể xảy ra với bất kỳ ai nếu chúng ta sơ suất.
Vì vậy, khi nghi ngờ bị hóc dị vật, tùy lứa tuổi và tình trạng của nạn nhân mà xử trí đúng cách và nhanh chóng.
Nếu không có kinh nghiệm và được đào tạo, tốt nhất bạn nên tìm người có chuyên môn hoặc chờ đội cấp cứu.
Không nên cố gắng dùng tay móc hoặc chữa mẹo dân gian để lấy dị vật ra.
Những việc này làm cho niêm mạc miệng xước, dễ chảy máu, nhiễm trùng hoặc làm dị vật có thể mắc sâu hơn và rơi xuống những vị trí nguy hiểm.
Mỗi người dân cần trang bị cho bản thân và gia đình các kiến thức sơ cứu cơ bản các tai nạn thường gặp, nhất là hóc dị vật.
Tốt nhất, nếu nghi ngờ có dị vật, cần đến cơ sở y tế gần nhất để được hỗ trợ kịp thời.
Hoặc nếu có những hiện tượng như đau bụng, buồn nôn sau khi nuốt phải mảnh thức ăn lớn cứng như măng, cọng rau già.
Hoặc ăn các chất chát dính như tam thất, nghệ, mật ong, hồng xiêm, chuối xanh.
Thì nên đi đến cơ sở y tế uy tín để bác sĩ thăm khám và chỉ định nội soi dạ dày, phát hiện sớm dị vật thức ăn, tránh biến chứng không mong muốn xảy ra.
Xương động vật ngày thứ hai trở đi là đã có thể gây áp xe trùng thất.
Xương nhọn có thể xuyên thủng động mạch lớn, đều là biến chứng nguy hiểm.
Dị vật đường ăn gây ra áp xe cạnh cổ, áp xe trung thất, do thủng thực quản, thậm chí gây ra thủng động mạch chủ, gây ra tử vong.
Dị vật thực quản hay gặp nhất trong các dịp Tết, hội hè, người lớn bị nhiều hơn trẻ em, nguyên nhân do bất cẩn trong ăn uống.
Trên thực tế, có rất nhiều nguyên nhân trong đó do tập quán ăn uống ở nước ta rất dễ dẫn đến mắc dị vật.
Cụ thể các món ăn đều được chặt thành miếng thịt lẫn xương, sẽ gây hóc khi ăn vội vàng.
Ăn không nhai kỹ, vừa ăn vừa nói chuyện, đặc biệt chú ý với người già.
Do đó, người dân nên tránh những thói quen này.